Ngôi trường này còn tổ chức nhiều giải thể thao như thi đấu bóng rổ, bóng đá.
Ngay khi năm học mới bắt đầu, không chỉ cổ vũ học sinh thường xuyên rèn luyện thể dục thể thao, tăng cường thể chất.
Mà còn truyền đi thông điệp đầy ý nghĩa, khỏe mạnh hơn để học tập tốt hơn, khỏe mạnh hơn để vượt qua dịch bệnh. Con rất thích những hoạt động thể thao như này. Nó sẽ giúp con khỏe mạnh và học hơn. Ngay từ.

Tiếp, được tham gia các hoạt động ngoại khóa mang lại niềm vui, sự hứng khởi cho cả thầy và trò.
Tuy nhiên, không vì thế mà lơ là, chủ quan trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhằm đảm bảo an toàn cho học sinh trước dịch bệnh COVID-19 trong năm học mới.
Thời gian qua, ngành giáo dục đã phối hợp chặt chẽ với ngành y tế, tăng tốc tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ.
Tại thành phố Hà Nội, ngoài tăng cường công tác tuyên truyền, nhiều quận huyện còn duy trì việc tiêm chủng cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Tạo thuận lợi cho phụ huynh đưa con đi tiêm vaccine.
Mỗi điểm tiêm chủng như này chúng tôi đã bố trí khoảng từ 5 đến 6 dây chuyền tiêm và đáp ứng mỗi điểm tiêm một ngày khoảng trên 1.000 cháu.
Tính đến hết tuần này thì quận Hai Bà Trưng sẽ tiêm chủng được cho trên 95% cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Và đấy là mũi 1, mũi 2 sẽ chắc chắn sẽ đạt được khoảng trên 50%.
Nhà trường tôi cũng đã tăng cường tuyên truyền, tích cực truyền tải các nội dung tuyên truyền về những cái tác dụng của tiêm vaccine.
Tới cha mẹ học sinh qua những kênh thông tin như là qua những tin nhắn Zalo cho phụ huynh.
Rồi trên trang web, rồi gửi những cái thông tin tờ rơi.
Và đối với những trường hợp mà còn băn khoăn đắn đo thì các cô giáo thậm chí còn gọi điện để nắm bắt tình hình và giải thích để cho phụ huynh yên tâm.
Việc tiêm vaccine diễn ra an toàn, khoa học nên ngày càng nhận được sự đồng thuận của phụ huynh.
Nhận được thông báo nhà trường đi tiêm cho Covid cho các con thì tôi cũng cho con đi tiêm để đảm bảo về cái an toàn cho con.
Sau này để tránh cái việc con bị mắc bệnh Covid.
Tôi rất ủng hộ cho việc tiêm vaccine cho các con vì dịch bệnh phức tạp và các con tiêm được càng sớm càng tốt để các con đến trường bố mẹ yên tâm.
Hiện là nhà tôi đã có 3 con thì các con đều đã được tiêm vaccine.
Vào năm học mới thì là tất cả các phụ huynh cũng như là cá nhân của tôi thì cũng rất là mong muốn là các con có một năm học an toàn, bổ ích khi được đến trường.
Theo các chuyên gia y tế, vaccine vẫn là vũ khí quan trọng, là tấm áo giáp giúp trẻ an toàn khi đến trường.
Đặc biệt trong bối cảnh xuất hiện biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Trong tháng 9 này, Bộ Y tế tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chiến dịch truyền thông Vui Trung thu và Tựu trường an toàn.
Nhằm kêu gọi toàn dân tham gia hưởng ứng tiêm chủng vaccine COVID-19, góp phần đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng cho trẻ theo chỉ đạo của chính phủ.
Với cái việc mà tiêm vaccine thì những cái trẻ mà đã có sự bảo vệ với vaccine thì cái việc mà trẻ nhiễm bệnh nó sẽ nhẹ hơn rất nhiều.
Ngoài ra, các cái nguy cơ để mà mắc Covid kéo dài hoặc là những cái biểu hiện của hậu Covid nó cũng sẽ thấp hơn rất nhiều so với những kẻ trẻ mà chưa hề được bảo vệ với vaccine.
Chính vì vậy cho nên cái việc mà người dân hiểu cũng như là đồng thuận với cái chiến lược tiêm vaccine ấy, nó sẽ giúp cho toàn thể cộng đồng sẽ an toàn.
Năm học 2022-2023 đã chính thức bắt đầu, mang theo rất nhiều hy vọng.
Tất cả cùng mong chờ dịch bệnh COVID-19 sớm được đẩy lùi và trẻ em sẽ luôn an toàn, mạnh khỏe và học tập tốt khi tới trường.